Tại trụ sở Chính phủ đã diễn ra phiên họp về công tác tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc.
Các dân tộc thiểu số Việt Nam lần thứ hai, dự kiến tổ chức vào cuối năm hai nghìn hai mươi.
Chủ trì cuộc họp có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Phát biểu tại buổi làm việc chiều nay, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng biểu dương tinh thần sáng tạo.
Trong kế hoạch chuẩn bị của ban chỉ đạo cho ngày sinh hoạt chính trị.
Nhưng cũng là một ngày hội của đồng bào 54 dân tộc.
Phó Chủ tịch cũng đề nghị Ban chỉ đạo tiếp tục rà soát các nội dung chuẩn bị đại hội.
Để thực sự phù hợp với văn hóa các dân tộc.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Báo cáo chính trị của đại hội cần làm chủ trương xuyên suốt của Đảng ta về công tác dân tộc.
Xác định cụ thể mục tiêu đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2030 theo đúng chủ trương của Bộ Chính trị.
Bám sát mục tiêu đề ra tại nghị quyết số 88 của Quốc hội.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực dân tộc.
Tập trung phát triển nguồn nhân lực và xây dựng đội ngũ cán bộ là người dân tộc thiểu số.
Dự kiến sẽ có gần 1.300 đại biểu, đại diện cho 54 đồng bào dân tộc thiểu số tham dự đại hội.